Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 25 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự sơ thẩm đối với 74 bị cáo về tội buôn lậu và nhận hối lộ.
Đây là các bị cáo trong đường dây buôn lậu xăng quy mô lớn nhất từ trước đến nay ở nước ta, với gần 200 triệu lít, được Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá trong chuyên án mang bí số 920G.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, tháng 9 năm 2019, Phan Thanh Hữu, 65 tuổi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Lê Hoàng Anh, trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh và Đào Ngọc Viễn, 54 tuổi, điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng, bàn bạc góp vốn thực hiện buôn lậu.
Sau đó Hữu, Viễn, Phạm Hùng Cường, Phùng Danh Thoại và đối tượng tên Trọng góp vốn để mua xăng lậu từ Singapore đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Với số tiền 53 tỷ đồng.
Do xăng nhập lậu từ nước ngoài có màu trắng, nhưng thị trường nước ta tiêu thụ xăng màu vàng nhạt nên Hữu cùng các đối tượng mua chất bột màu và dung môi dùng để hòa tan tạo thành xăng có màu vàng.
Tính từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Hữu, Viễn cùng các đối tượng đã vận chuyển 48 chuyến, tổng cộng hơn 198 triệu lít xăng lậu, trị giá gần 2,8 nghìn tỷ đồng và đã tiêu thụ hơn 196 triệu lít, thu lợi hàng trăm tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ kê biên gồm hơn 2,5 triệu lít xăng, 17 tàu thủy, 22 xe bồn, 3 xe ô tô, hơn 221 tỷ đồng, 50 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, nhà ở.
Thưa quý vị, thành phố Hà Nội đang hoàn thiện đề án thu phí xe ô tô vào nội đô với mục tiêu thông qua thu phí sẽ giảm lượng xe cá nhân trong nội đô, giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Cụ thể, dự kiến từ nay đến năm 2025, Hà Nội sẽ lập gần 100 trạm thu phí tại các tuyến đường hướng tâm cửa ngõ để thu phí ô tô vào nội đô.
Ngoài ra thì đề án cũng đề xuất rõ các nhóm xe được miễn phí, các nhóm xe được giảm phí và dự kiến mức thu phí vào nội đô được xác định tối thiểu là từ 50.000 đồng.
Và tối đa là 100.000 đồng mỗi lượt. Vâng, dù mới là đề án trên quy hoạch nhưng mà đã gây ra rất nhiều những ý kiến trái chiều bởi tính khả thi của nó.
Vì thực chất thì hệ thống giao thông của thành phố Hà Nội thì đang có quá nhiều bất cập.
Đây là bộ mặt giao thông của thành phố Hà Nội vào giờ cao điểm.
Đặc sản quanh năm suốt tháng đã phản ánh sự quá tải trầm trọng.
Trong khi mọi giải pháp của thành phố Hà Nội đều trở nên bế tắc và bất cập.
Giờ đây, thêm đề án thu phí nội đô lại đang gây ra những ý kiến trái chiều. Tôi thấy rất là bất hợp lý nếu mà muốn.